Và những hình ảnh vừa rồi thì khiến chúng ta không thể không xót xa trước thiệt hại về người và vật chất.
Cháy nổ, vấn đề dường như đã được đề cập đến quá nhiều với những giải pháp cụ thể.
Vậy mà câu chuyện chẳng hề cũ từ năm này qua năm khác.
Và chương trình Tâm điểm ngày hôm nay một lần nữa cũng xin được bàn luận về câu chuyện này.
Với sự tham gia của Trung tá Bùi Quang Việt là Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ thuộc Bộ Công an Việt Nam.
Cảm ơn đồng chí đã nhận lời đến tham dự chương trình.
Thưa đồng chí, tình hình cháy nổ năm nay so với cùng kỳ năm ngoái thì được đánh giá như thế nào ạ?
Trong 8 tháng đầu năm 2016, trên địa bàn cả nước xảy ra là 2.063 vụ cháy.
Làm chết 47 người, bị thương là 217 người.
Thiệt hại về tài sản ước tính khoảng 1.144 tỷ đồng.
So với cùng kỳ 8 tháng đầu năm 2015, số vụ cháy giảm 68 vụ.
Tuy nhiên, thiệt hại về người và tài sản.
cụ thể là số người chết thì tăng một người
Cụ thể là số người chết thì tăng 1 người.
Số người bị thương tăng 3 người.
Về tài sản thì tăng 221 tỷ đồng.
Những cái vụ cháy nổ đặc biệt là vào mùa nắng nóng thì gây ra rất là nhiều tổn thất về rất nhiều mặt.
Vậy thì đồng chí có thể cho biết là nguyên nhân cũng như là hậu quả của những vụ cháy nổ.
Những thiệt hại và tổn thất do cháy nổ gây ra.
Chỉ tính riêng trong 2 tháng gần đây.
Thì trên địa bàn cả nước là xảy ra 554 vụ cháy.
Làm chết 16 người, bị thương là 36 người.
Thiệt hại về tài sản ước tính là 218 tỷ đồng.
Thì ngoài cái thiệt hại trực tiếp về tài sản.
Các vụ cháy nổ còn để lại hậu quả gánh nặng rất là lớn đối với xã hội.
Hàng chục nghìn người mất việc làm.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của nhiều hộ gia đình.
Nhiều gia đình thì mất người thân.
Thậm chí có gia đình mất 4 đến 5 người.
Về nguyên nhân dẫn đến cháy nổ.
Thì trong tổng số 554 vụ cháy trong 2 tháng vừa qua.
Thì đến thời điểm này thì cơ quan chức năng đã điều tra làm rõ được.
Vụ, chiếm 67.
Tập trung vào một số nguyên nhân chính như sau.
Do sơ suất.
Trong sử dụng lửa, xăng dầu, khí đốt.
Là 82 vụ.
Chiếm là 14,8.
Do sự cố điện là 253 vụ.
Nguyên nhân khác do đốt mâu thuẫn.
Tâm thần hay vi phạm các quy định về phòng cháy.
Sự cố kỹ thuật của thiết bị.
Chiếm 38 vụ, khoảng 6,9%.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của đồng chí.
Thưa quý vị và các bạn.
Cứ cách vài ngày thì người ta lại đọc được.
Một bài báo phản ánh về các vụ cháy lớn nhỏ.
Rải rác trên khắp các địa bàn.
Và để có thể hiểu rõ hơn về thực trạng cháy nổ.
Thì xin mời đồng chí cũng như là quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng theo dõi một phóng sự ngay sau đây.
Có một nguyên nhân mà khi nhắc đến.
Thì ai cũng phải gật đầu đồng ý rằng.
Cháy nổ ở các khu dân cư.
Khu tập thể, khu phố có mật độ dân đông.
Là do đường dây điện ở đây.
Đa phần đều đã quá cũ kỹ.
Kém chất lượng, nhiều hộ dân còn treo móc.
Câu điện một cách tùy tiện.
Bằng những đường dây tự chế của mình.
Khiến nguy cơ cháy nổ tăng cao.
Thực tế đây là đã chứng kiến hai lần.
Khu vực bốt điện này rồi.
Cái mùa giông bão.
Khi những mảnh kính ở trên tòa nhà.
Nó rơi xuống vào cái bốt này này.
Thế nó mới gây hiện tượng.
Va đập vào cái bốt điện này.
Nếu mà không kịp thời.
Nó sẽ gây nổ bốt.
Trường hợp thứ hai cách đây.
Cũng khoảng nửa tháng.
Chắc là cũng lại do cái công suất điện thôi.
Người ta dùng thì nó xảy ra những cái hiện tượng.
Những cái đầu giáp nối kia.
Thì nó gây cháy.
Những mớ dây điện, dây mạng điện thoại, cáp quang.
Răng như mạng nhện kia.
Chính là một nguyên nhân sâu xa.
Gây ra cháy nổ tại các khu đông dân cư.
Hiện tượng đấy xảy ra ngày càng nhiều.
Do ý thức của người dân.
Dây điện trên cột điện thì rất nhiều.
Nguy hiểm lắm vì trong những cái cột điện.
Trăng thịt dây dợ.
Chả biết dây gì với dây gì cả.
Tường điện hỏng một ai đấy đến sửa.
Phải nhòm ngó mãi.
Không biết là đường dây ở chỗ nào để mà móc ra mà sửa.
Để rất lâu một thời gian dây sẽ oải.
Và rất là nguy hiểm với vấn đề cháy nổ.
Rất dễ gây ra chập cháy.
Chưa kể đến việc khi nền nhiệt.
Trung bình từ 35 đến 38 độ C.
Cùng với nhu cầu sử dụng điện.
Với công suất lớn.
Đặc biệt là với các thiết bị làm mát.
Tiêu thụ điện cao như điều hòa, quạt máy.
Máy làm kem, đá.
Tăng đột biến từ 30 đến 50%.
Đã gây ra hiện tượng chập cháy cao.
Khi quá tải.
Các cái thiết bị bây giờ lại.
Sử dụng đến điện nhiều hơn ngày trước.
Các cái vấn đề về chập cháy nổ.
Hoặc là do bất cẩn trong quá trình sử dụng.
Thì nó cũng dễ dẫn đến.
Tai nạn về điện.
Nó xảy ra hơn.
Người dân thì liên tục lên tiếng.
Khuyến nghị và đưa ra các giải pháp.
Ngành điện lực thường xuyên.
Giám sát và sát sao hơn.
Trong công việc kiểm tra.
Hay cũng như là có những mối tương quan.
Với những người dân sống xung quanh.
Để có những cái đường hotline.
Để mọi người có thể kịp thời.
Giống như cái trường hợp cứu hỏa 115.
một trăm mười bốn hay một trăm mười năm hay cứu thương
Thực ra vẫn là cái nguồn điện của mình thôi.
Xem làm sao đủ tải.
Đủ công suất.
Không để gây cháy.
Khi mà cháy thì lên có cái bình cứu hỏa.
Các nhà xưởng.
Nên chuyển ra ngoài.
Để cho trong thành phố nó đỡ.
Cái áp lực.
Đỡ cái tải trọng nó lên.
Làm công tác phòng.
Tức là hơn đến khi mà chống.
Thì là rất là.
Phòng thì gồm có nhiều cái.
Nhiều biện pháp.
Là tuyên truyền, vận động, thuyết phục.
Người dân ở các khu dân cư.
Cũng như các tổ chức xã hội.
Làm nòng cốt để giải quyết.
Về vấn đề phòng cháy cháy.
Và ký cam kết các hộ gia đình.
Nhất là các hộ kinh doanh.
Và những doanh nghiệp lớn.
Đều phải ký cam kết đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy.
Và các vụ cháy nổ.
Thì vẫn xảy ra.
Thưa đồng chí.
Có lẽ là cháy nổ là một câu chuyện không bao giờ cũ.
Đặc biệt là khi trời nắng nóng.
Tuy nhiên thì không phải ai cũng biết.
Và cũng có thể nâng cao cảnh giác.
Cũng như là ý thức về vấn đề này.
Vậy còn công tác tuyên truyền được triển khai như thế nào?
Thưa đồng chí?
Chúng tôi triển khai đa dạng các biện pháp.
Tuyên truyền phổ biến kiến thức về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Nói chung và.
Chú trọng về phòng cháy cháy.
Tới đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Tổ chức các buổi sinh hoạt chuyên đề.
Trao đổi về kiến thức phòng cháy chữa cháy.
Tại các hộ gia đình, khu dân cư.
Khu công nghiệp.
Phát hành tờ rơi, áp phích truyền tải thông điệp.
Về phòng cháy.
Xây dựng, phát sóng các đoạn phim ngắn.
Hướng dẫn cách thiết kế sử dụng.
Thiết bị điện an toàn trên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Sắp tới chúng tôi sẽ phối hợp.
Với Tập đoàn Điện lực Việt Nam xây dựng.
Phát hành cuốn sổ tay về an toàn phòng cháy điện.
Cho các hộ gia đình.
Đây sẽ là cuốn cẩm nang hướng dẫn những kỹ năng cơ bản nhất.
Giúp cho các hộ gia đình.
Tránh được những sự cố đáng tiếc.
Liên quan đến cháy nổ do điện.
Có rất là nhiều người dân là thờ ơ.
Với câu chuyện phòng chống cháy nổ.
Hay là cả những chủ doanh nghiệp.
Phải chăng là công tác tuyên truyền trong phòng cháy chữa cháy?
Hay là những bài giảng và cả những tư liệu phòng cháy chữa cháy.
Thì chưa tác động sâu sắc đến người dân.
Đúng như là như chị vừa nói thì.
Một số người dân, một số doanh nghiệp.
Thực hiện công tác an toàn phòng cháy vẫn còn chủ quan lơ là.
Và chưa thấy được cái ý thức trách nhiệm của mình.
Trong cái vấn đề đảm bảo an toàn phòng cháy.
Cho chính ngôi nhà cũng như là cho doanh nghiệp của mình.
Hình thức xử phạt đối với.
Những cá nhân, những gia đình, cơ sở sản xuất.
Hay là doanh nghiệp vi phạm thì là như thế nào ạ?
theo nghị định số một trăm sáu mươi bảy
Ngày 12 tháng 11 năm 2013 của Chính phủ.
Cụ thể là tại điều 34.
Quy định cá nhân tổ chức nếu vi phạm.
Các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Trong thiết kế, lắp đặt, quản lý sử dụng điện.
Thì sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính.
Bao gồm các hình thức như xử phạt cảnh cáo và phạt tiền.
Mức phạt từ 100.000 đồng đến 25 triệu đồng.
Vậy thì những nơi mà là khu công nghiệp thì sao?
Khi mà họ sử dụng rất là nhiều nhiên liệu, vật tư, hàng hóa dễ cháy.
Như là xăng dầu, điện tử, hàng may mặc, vân vân.
Theo đồng chí, những nhà quản lý, những chủ doanh nghiệp.
Và những người đứng đầu cơ sở sản xuất.
Thì cần có sự đầu tư như thế nào cho việc đảm bảo an toàn điện?
Phổ biến pháp luật, kiến thức phòng cháy chữa cháy.
Cho người lao động như thế nào?
Người đứng đầu cơ sở hay là tổ chức.
Trong cái phạm vi nhiệm vụ và quyền hạn của mình.
Phải có trách nhiệm là tổ chức cái tuyên truyền.
Phổ biến kiến thức về phòng cháy chữa cháy.
Xây dựng phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.
Thành lập, duy trì hoạt động đội phòng cháy.
Theo quy định của pháp luật.
Ban hành theo thẩm quyền các nội quy quy định về phòng cháy chữa cháy.
Tổ chức thực hiện việc kiểm tra, giám sát.
Việc chấp hành các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo kinh phí cho hoạt động phòng cháy cháy.
Sử dụng kinh phí phòng cháy chữa cháy đúng mục đích.
Trang bị và duy trì hoạt động của các dụng cụ, phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Chuẩn bị các điều kiện phục vụ để chữa cháy kịp thời.
Khi có sự cố cháy nổ xảy ra và cũng là.
Xây dựng các phương án chữa cháy.
Đảm bảo các điều kiện phục vụ cho công tác huấn luyện.
Nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy.
Tổ chức chữa cháy và khắc phục hậu quả do cháy gây ra.
Thực hiện nhiệm vụ khác về phòng cháy theo quy định của pháp luật.
Vậy thì đồng chí có những ý kiến gì đối với các hộ gia đình?
Có lời khuyên nào đối với các doanh nghiệp?
Là chúng ta có nên thay đổi cái cách sử dụng điện một cách hợp lý hơn.
Để có thể thích ứng với lại nắng nóng.
Mà lại ngăn chặn triệt để được các vụ cháy nổ hay không?
Các hộ gia đình, doanh nghiệp cần phải thực hiện nghiêm túc.
Các điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy điện cụ thể.
Hệ thống điện phải được thiết kế lắp đặt theo đúng quy định.
Của tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật điện.
Hệ thống thiết bị điện phải có thiết bị bảo vệ.
Như cầu dao, atomat, dây dẫn điện.
Phải được đi cho ống khen chống cháy.
Cách điện, người thi công lắp đặt hệ thống điện.
Phải được đào tạo chuyên môn về kỹ thuật điện.
Cần sử dụng hợp lý, hiệu quả.
Các thiết bị điện được trang bị trong các hộ gia đình và doanh nghiệp.
Phù hợp với các điều kiện thời tiết.
Cụ thể như chỉ sử dụng các thiết bị điện.
Có dòng điện tiêu thụ phù hợp với khả năng chịu tải của dây dẫn điện.
Khi trang bị bổ sung các thiết bị điện.
Phải chú ý đến khả năng chịu tải của hệ thống điện.
Đề phòng quá tải dẫn đến nguy cơ cháy nổ.
Trong quá trình sử dụng tuyệt đối.
Nghiêm cấm tình trạng câu móc, đấu nối tùy tiện.
Hệ thống điện, tắt các thiết bị điện khi không dùng.
Khi ra khỏi nhà hoặc hết giờ làm việc.
Yêu cầu ngắt áp tô mát điện tổng để ngăn ngừa cái sự cố cháy nổ.
Do nguyên nhân do điện.
Thường xuyên tuyên truyền về cháy nổ cho cán bộ công nhân viên của doanh nghiệp.
Trong đó cần nhấn mạnh an toàn trong sử dụng điện.
Mỗi người trong gia đình cần phải tự tìm hiểu và nghiên cứu.
Những cái kiến thức cơ bản về an toàn trong sử dụng điện.
Về phòng cháy chữa cháy.
Trong quá trình sử dụng hệ thống điện.
Các thiết bị điện phải được kiểm tra, bảo dưỡng định kỳ.
Để kịp thời sửa chữa, thay thế những thiết bị điện.
Và hệ thống điện không đảm bảo an toàn.
Bên cạnh đó thì chúng ta sẽ có những biện pháp cụ thể như thế nào?
Tránh để hỏa hoạn xảy ra.
Chúng tôi đang muốn nhấn mạnh tới từng môi trường.
Và những cái hoàn cảnh cụ thể.
Thưa đồng chí.
Mỗi hộ gia đình nên tự trang bị ít nhất một bình chữa cháy.
Loại bình bột ABC hay bình khí CO2.
Để ở nơi dễ thấy, dễ lấy.
Để kịp thời có thể xử lý sự cố cháy nổ xảy ra.
Nên trang bị những thiết bị cảnh báo khói.
Tại các khu vực vị trí có nguy cơ cháy nổ cao trong nhà.
Nhằm phát hiện cháy sớm.
Sắp xếp hàng hóa, nguyên liệu sản xuất, kinh doanh ngăn nắp.
Không để chắn lối đi lại.
Không để hàng hóa, xe máy và các vật dụng dễ cháy.
Ở gần nguồn điện, nguồn nhiệt.
Không trồng cao sát trần nhà.
Khu vực kinh doanh buôn bán và sinh sống nên tách biệt.
Thường xuyên kiểm tra, bảo dưỡng hệ thống điện.
Phải lắp đặt cầu dao riêng biệt cho khu vực buôn bán.
Ngắt cảo giao trước khi kết thúc bán hàng.
Kiểm tra hệ thống điện khu vực buôn bán trước khi đi ngủ.
Vậy việc sử dụng trang thiết bị phòng chống cháy nổ.
Trong các môi trường làm việc thì sao?
Đồng chí có những lời khuyên gì cho các cá nhân cơ sở?
Để việc sử dụng các phương tiện phòng chống cháy nổ.
Trở nên đúng cách và hiệu quả.
Theo tôi cần lưu ý một số vấn đề sau.
Các phương tiện, thiết bị phòng chống cháy nổ.
Phải phù hợp với môi trường làm việc.
Trong môi trường nguy hiểm cháy nổ.
Phải trang bị phương tiện, thiết bị phòng chống cháy nổ.
Môi trường có nguy cơ ăn mòn cao.
Thì phải là phương tiện, thiết bị chống hóa chất ăn mòn.
Môi trường có các chất kỵ nước.
Thì phương tiện thiết bị phòng cháy phải là khí trơ, bọt khô.
Tuân thủ quy định vận hành thiết bị an toàn.
Trong môi trường có nguy hiểm về cháy nổ.
Thường xuyên kiểm tra bảo dưỡng, vệ sinh máy móc, thiết bị.
Định kỳ theo quy định của nhà sản xuất.
Nhằm loại trừ các nguy cơ tiềm ẩn gây cháy nổ.
Có các biện pháp, giải pháp làm giảm nồng độ hơi chất cháy.
Trong cái môi trường đặt cái thiết bị để triệt tiêu nguy cơ cháy nổ.
Người làm việc trong môi trường phải được hướng dẫn, huấn luyện.
Sử dụng thành thạo phương tiện, thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Trang bị trong môi trường đó.
Tuyên truyền cho cán bộ công nhân viên.
Trong việc thực hiện công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Vâng, xin được chân thành cảm ơn những chia sẻ của đồng chí.
Và một lần nữa cũng cảm ơn đồng chí đã tham dự chương trình.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình Tâm điểm ngày hôm nay muốn lên tiếng.
Cảnh tỉnh người dân hãy cảnh giác với giặc lửa.
Không chỉ là tìm hiểu về nguyên nhân.
Mà còn phải tìm ra những giải pháp thiết thực.
Để ngăn chặn và phòng tránh.
Mỗi người dân, người lao động cần ý thức được vai trò.
Và trách nhiệm của mình trong việc phòng chống cháy nổ.
Bên cạnh đó, những chủ doanh nghiệp, chủ sản xuất.
Cũng cần phải chuẩn bị các biện pháp để ngăn ngừa cháy nổ.
Phòng mọi trường hợp có thể xảy ra.
Và đặc biệt là cần phải có một đội ngũ.
Phòng cháy chữa cháy để kịp thời ứng phó với hỏa hoạn.
Tránh những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Vâng, và tới đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.